Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, sáng mùng 2 tháng 4, phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan và các đồng phạm tiếp tục tranh luận.
Tại tòa, luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan đã đề nghị hội đồng xét xử đánh giá lại hành vi của thân chủ.
Luật sư Giang Hồng Thanh bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng cần xác định lại số tiền thiệt hại của vụ án.
Theo luật sư, bà Trương Mỹ Lan là một khách hàng lớn của ngân hàng SCB.
Các khoản vay giải ngân đều có tài sản đảm bảo.
Chưa có báo cáo nào về việc bà Lan không trả lãi cho SCB.
Cũng như chưa có báo cáo nào thể hiện người dân muốn rút gốc và lãi khi đến hạn tại SCB mà không được.
Luật sư Thanh khẳng định bà Lan đã phải chịu rất nhiều thiệt thòi.
Trong đó có hai vấn đề chính.
Chịu trách nhiệm với khoản vay không liên quan và giá trị tài sản đảm bảo của bà Lan bị định giá thấp xuống.
Ngoài ra, để chứng minh quan điểm bà Lan là con người có bản chất tốt đẹp.
Luật sư bào chữa đưa ra tấm hình của một người lao động.
Cho biết ông này cùng nhiều người khác đã nói họ rất mang ơn bà Lan.
Luật sư nhấn mạnh câu hỏi rằng con người như vậy có cần loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội hay không?
Đồng thời vị này cũng hy vọng hội đồng xét xử sẽ xem xét để đưa ra câu trả lời nhân văn.
Bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét các tình tiết tăng nặng đối với bị cáo.
Gồm phạm tội có tổ chức và phạm tội tinh vi.
Cụ thể, luật sư cho rằng bà Dung không phải phạm tội có tổ chức hay tinh vi.
Bởi khi thực hiện hành vi phạm tội, bà Dung là cấp dưới, nhận được sự chỉ đạo của cấp trên.
Luật sư cho biết bản thân bà Dung không ý thức được việc mình làm là vi phạm.
Chỉ là người làm công ăn lương.
Không ai lựa chọn thực hiện hành vi vi phạm pháp luật để cuối cùng phải đứng trước phiên tòa.
Xoay quanh vấn đề áp dụng tình tiết tăng nặng, luật sư cho rằng việc phân công nhiệm vụ.
Khi bà Dung còn tại chức là phân công công việc, không phải phân công thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, luật sư đề nghị tòa xem xét tình tiết tăng nặng cho bị cáo.
Về hành vi hoán đổi tài sản, luật sư cho biết việc này diễn ra sau khi bà Dung.
Đã rời khỏi vị trí phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Vì vậy, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xác định rõ hành vi phạm tội và trách nhiệm phạm tội của bị cáo.
Cũng trong phiên làm việc sáng mùng 2 tháng 4, chủ tọa Phạm Lương Toản thông báo.
Gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty Capella đã nộp thêm 61 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Trong vụ án này, cơ quan chức năng đã thu giữ tiền mặt khi khám xét người nơi làm việc của bị cáo Trí.
Gần 94 tỷ đồng, gồm khoản tiền 3.312.200 USD, tương đương số tiền 78 tỷ đồng và số tiền gần 17 tỷ đồng.
Gia đình bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục số tiền 640 tỷ đồng vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra.
Cơ quan điều tra đã kê biên 7 bất động sản.
Tại phần nêu quan điểm giải quyết vụ án, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Khắc phục hậu quả 1.000 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Trí và gia đình mong muốn được khắc phục hoàn toàn bằng tiền mặt.
Viện Kiểm sát cũng đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Cao Trí từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến đại án, sáng 2 tháng 4, luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục tranh luận lại quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát.
Theo đó, luật sư Giang Hồng Thanh đã nói rõ hơn về lá thư của tiến sĩ Justin Chu.
Giám đốc điều hành tập đoàn CK Asset Holdings Limited Hồng Kông gửi tới Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Luật sư Thanh cho biết, ngày 13 tháng 4 năm 2022, ông Justin Chiu đại diện cho tập đoàn CK và ông Li Hao đại diện cho tập đoàn Orix Nhật Bản.
Đã cùng bà Trương Mỹ Lan có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Tại đây, hai tập đoàn bày tỏ mong muốn tìm cơ hội đầu tư vào thành phố.
Sau khi nghe tin bà Trương Mỹ Lan bị bắt, ngày 27 tháng 3.
Ông Justin Chiu đã viết thư gửi Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh để bày tỏ những tình cảm tốt đẹp dành cho bà Trương Mỹ Lan.
Tại phần tranh luận chiều ngày 1 tháng 4, luật sư Phan Trung Hoài cùng bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cũng đề cập đến lá thư này.
Song luật sư cho biết nội dung văn bản này về việc đề xuất một giải pháp toàn diện cho các tài sản liên quan đến SCB.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho biết lá thư này chưa được hợp pháp hóa lãnh sự nên không thể xem đây là một phần của luận cứ bào chữa.
Chủ tọa nhắc nhở luật sư của bà Lan không đề cập đến lá thư này, tránh để báo chí hiểu nhầm và truyền thông hiểu sai.
Về tranh luận xoay quanh việc định giá dự án Mũi Đèn Đỏ, Viện Kiểm sát đánh giá các luật sư đưa chứng thư thẩm định của Savills là không phù hợp.
Vì chứng thư này thẩm định tài sản hình thành trong tương lai.
Người bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng chứng thư thẩm định giá mũi đèn đỏ của công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Savills Việt Nam.
Ban hành tháng 6 năm 2020, thẩm định tài sản mũi đèn đỏ với giả định là dự án hoàn thành vào ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Việc thẩm định tài sản hình thành trong tương lai là nghiệp vụ được pháp luật cho phép.
Ngay cả ông Võ Xuân An, Tổng Giám đốc Công ty Hoàng Quân cũng trả lời tại phần thẩm vấn rằng điều này là được phép với điều kiện tài sản phải đáp ứng một số tiêu chí.
Giá trị của mũi đèn đỏ trong chứng thư của Savills là hơn 180 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2020, công ty cổ phần thẩm định giá Thiên Phú.
Thẩm định mũi đèn đỏ là 151.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hai thẩm định viên của Thiên Phú là Trần Tuấn Hải và Trần Thị Kim Ngân đã bị bắt trong vụ án này.
Với cáo buộc nâng khống giá trị tài sản và ký lùi ngày chứng thư thẩm định.
Tại phần trả lời thẩm vấn, bị cáo Trần Tuấn Hải xác định nâng khống khoảng 20%.
Như vậy, theo luật sư, giá trị thật của mũi đèn đỏ nếu không bị nâng khống là khoảng 125.000 tỷ.
Ngoài ra, tháng 6 năm 2021, Công ty Cổ phần Giám định và Thẩm định Tài sản Việt Nam định giá mũi đèn đỏ 168.000 tỷ.
Công ty cổ phần giám định và thẩm định tài sản Việt Nam VAE là một trong 19 công ty thẩm định giá có uy tín.
Có năng lực thuộc danh sách được Bộ Tài chính cung cấp cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Qua đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu SCB phối hợp để thẩm định giá.
Qua đây có thể thấy ba doanh nghiệp thẩm định giá Mũi Đèn Đỏ đều gấp 6 đến 9 lần giá trị thẩm định giá của Hoàng Quân.
Luật sư Giang Hồng Thanh đặt câu hỏi tính pháp lý của chứng thư nào có giá trị cao hơn.
Trong phần tranh luận của Viện Kiểm sát sáng 1 tháng 4, cơ quan công tố cho rằng để xác định hậu quả thiệt hại.
Viện Kiểm sát không căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Luật sư Nguyễn Thành Công bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung đặt câu hỏi.
Viện kiểm sát xác định không dùng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân mà dùng các biện pháp khác.
Vậy biện pháp khác là biện pháp nào?
Theo luật sư, tính nhất quán và xuyên suốt của nguyên tắc có lợi cho bị cáo là chưa được áp dụng triệt để.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, Trần Thị Mỹ Dung, Trương Khánh Hoàng cùng các luật sư bào chữa đều cho rằng.
Việc định giá các tài sản trong vụ án để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Theo đó, công ty thẩm định giá Hoàng Quân, công ty Hoàng Quân được chọn làm thẩm định giá tài sản trong vụ án.
Mới định giá 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Phát tại SCB.
Số còn lại, công ty Hoàng Quân không định giá vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu, quyền tài sản, bất động sản, không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Pháp vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến.
Quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi.